Ngày 27 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Viết Dũng.
Sinh năm 1986, thường trú xã Hậu Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 88 Bộ Luật Hình sự.
Theo thông cáo báo chí của cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An.
Việc bắt khẩn cấp Nguyễn Viết Dũng bảo đảm đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An đang hoàn tất thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Nguyễn Viết Dũng để phục vụ công tác điều tra, truy tố, xét xử theo quy định của pháp luật.